Theo khảo sát sơ bộ về xu hướng du lịch năm nay, người dân có nhu cầu đi các điểm gần để khắc phục tình trạng giá vé máy bay cao.
Đồng thời do thời tiết nắng nóng, nhiều gia đình cũng chọn đi biển.
Ngoài ra thì vẫn có lượng đông du khách chọn đi các điểm núi với khí hậu mát mẻ.
Và với sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, du khách đã có nhiều trải nghiệm thú vị.
Khu du lịch này là một trong những điểm đến được nhiều du khách lựa chọn trong dịp nghỉ lễ. Ngoài ra cũng tại Mộc Châu, Sơn La, các điểm du lịch cộng đồng khác như Bản Vặt, xã Mường Sang cũng tất bật đón lượng khách đông đến tham quan trải nghiệm. Chúng tôi đã có những cái phương án để chuẩn.

Không chỉ các khu điểm du lịch, các cơ sở phục vụ ăn uống và lưu trú du lịch cũng tất bật đón khách.
Đặc biệt loại hình du lịch nghỉ dưỡng có phần lên ngôi trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Khách du lịch sẽ được ăn nghỉ tại nhà sàn, được thưởng thức những món ăn đậm đà mang bản sắc của người dân tộc Thái.
Và trong những buổi tối thì khách có thể là được giao lưu.
Múa xòe quanh đống lửa cùng các cô gái Thái.
Homestay của chúng tôi cũng đón rất là nhiều lượng khách ghé và lưu trú lại tại homestay.
Hiện tại thì chúng tôi kín phòng và đặc biệt thì du khách phải đặt trước từ 1 đến 2 tuần để có phòng lưu trú cho mình.
Ngoài ra, các điểm du lịch cộng đồng ở khu vực miền núi phía Bắc cũng tất bật đón lượng khách lớn như Sapa, Hòa Bình, Hà Giang, Điện Biên.
Nghỉ dưỡng trên núi, du lịch cộng đồng là lựa chọn lý tưởng cho những ngày nghỉ lễ để thư giãn và trải nghiệm văn hóa.